Trước thông tin điều chỉnh giá điện gần đây gây hoang mang dư luận, đại diện Bộ Công Thương đã có chỉ đạo đối với Tập đoàn Điện lực Việt Nam.
Thực hiện các giải pháp nhằm kiểm soát chi phí, giảm tổn thất điện năng cũng như không điều chỉnh tăng giá điện.
Theo Cục Điều tiết Điện lực Bộ Công Thương, tình hình tiêu thụ điện hơn 2 tháng đầu năm giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính đến hết ngày 19 tháng 3, sản lượng điện tiêu thụ bình quân của cả nước chỉ đạt khoảng 623 triệu kWh trên một ngày, thấp hơn nhiều so với kế hoạch đầu năm xây dựng là 690,7 triệu kWh trên một ngày. Tính đến giữa tháng 3 này thì cái sản lượng điện mà nó tăng trưởng lớn nhất ở trong các năm.
thấp hơn nhiều so với kế hoạch đầu năm xây dựng là sáu trăm chín mươi bảy triệu kwh trên một ngày
Bộ Công Thương đã chỉ đạo EVN kiểm tra các đơn vị điện lực và các tổng công ty điện lực.
Thực hiện nghiêm việc áp giá bán lẻ điện cho các đối tượng theo đúng quy định.
Trong đó tập trung thứ nhất là việc áp giá bán điện phục vụ cho các khách hàng.
Nằm trong chuỗi quá trình sản xuất và lưu thông hàng nông sản để phục vụ cho việc giải quyết hàng nông sản.
Đặc biệt là ở các tỉnh biên giới phía Bắc được hưởng chính sách giá điện theo đúng quy định của nhà nước.
Thứ hai cũng đôn đốc chỉ đạo các đơn vị điện lực, các sở công thương để kiểm tra.
Giám sát công việc áp giá điện cho các đối tượng nhà trọ được hưởng giá điện do nhà nước quy định.
Ngay trong cái chỉ thị 11 của Thủ tướng và sau đó là các cái chỉ thị 06 của Bộ trưởng Công Thương cũng đã khẳng định.
Là chúng ta không bàn đến cái câu chuyện tăng giá điện vào thời điểm này.
Bởi vì do hoàn cảnh thực tế của khó khăn của đất nước thì cho dù có những cái cơ sở hay có không.
Thì chúng ta cũng không bàn đến cái việc đó.
Vấn đề về giá điện thì chúng tôi cũng sẽ tiếp tục nghiên cứu để theo cái hướng tạo thuận lợi chung cho doanh nghiệp và cho người dân.
Cùng với đó, từ đầu năm Bộ đã dự báo khả năng sẽ căng thẳng về nguồn điện từ năm 2000.
Tuy nhiên, do ảnh hưởng của dịch bệnh COVID-19 nên hoạt động sản xuất kinh doanh của nhiều lĩnh vực công nghiệp thương mại đã chậm lại.
Nhu cầu điện có giảm đi nên tình hình căng thẳng điện chưa diễn ra.
Về lâu dài, tình hình khó khăn về điện là rõ ràng.
Vì vậy, bên cạnh việc yêu cầu Tập đoàn Điện lực Việt Nam bảo đảm cung ứng đủ điện trong sản xuất và đời sống trong trước mắt.
Bộ Công Thương cũng yêu cầu các doanh nghiệp phải đảm bảo đáp ứng tiến độ các công trình điện.